Sáng 12 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị tổng kết 9 năm thi hành luật khám bệnh, chữa bệnh.
Sau 9 năm thi hành luật khám bệnh chữa bệnh, bên cạnh kết quả đạt được.
Vẫn còn tồn tại những bất cập, hạn chế cần phải khắc phục để phù hợp với điều kiện hoàn cảnh mới.
Theo Bộ Y tế, trong giai đoạn tới, cần tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật về khám bệnh chữa bệnh.
Tổ chức tốt việc thực hiện và áp dụng pháp luật về khám bệnh chữa bệnh.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra và xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm pháp luật về khám bệnh chữa bệnh.
Bộ Y tế kiến nghị sửa đổi đối với một số nội dung cụ thể trong luật khám bệnh chữa bệnh.
Về các khái niệm trong luật, về các hành vi bị nghiêm cấm, về quyền và nghĩa vụ của người bệnh.
Về cấp chứng chỉ hành nghề, cấp giấy phép hoạt động, các quy định chuyên môn kỹ thuật trong khám bệnh chữa bệnh.
Về giải quyết tranh chấp trong khám bệnh chữa bệnh, về ứng dụng công nghệ thông tin trong khám bệnh chữa bệnh và về an ninh bệnh viện.